Ngày 6 tháng 5, Tỉnh ủy Quảng Bình tổ chức hội nghị bàn biện pháp tháo gỡ khó khăn để phát triển kinh tế xã hội trong bối cảnh dịch COVID-19 đang kiểm soát hiệu quả.
Cùng với các lĩnh vực khác, du lịch là ngành kinh tế mũi nhọn mà tỉnh Quảng Bình đang tìm cách khôi phục để phát triển kinh tế xã hội, ổn định đời sống nhân dân.
Để thu hút du khách trở lại, tỉnh chỉ đạo rà soát giảm các loại phí du lịch, chuyển cơ cấu khách từ phục vụ khách quốc tế sang khu vực khách nội địa và thực hiện mức giá phù hợp nhằm tạo điều kiện cho khách du lịch đến với Quảng Bình.